Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã một lần nữa lên án những hành động gây tổn hại đến dân thường Palestine.
Đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết của một lệnh ngừng bắn nhân đạo tại vùng lãnh thổ Gaza đang chìm trong xung đột.
Phát biểu nhân 100 ngày nổ ra vòng xoáy xung đột mới giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine.
Tổng thư ký Antonio Guterres nêu rõ cần phải thiết lập các điều kiện cơ bản để tạo điều kiện cho việc cung cấp một cách an toàn và toàn diện hàng viện trợ tới người dân ở dải Gaza.
Nhấn mạnh chỉ có một lệnh ngừng bắn nhân đạo mới ngăn chặn được cuộc khủng hoảng leo thang.
Không có gì có thể diễn tả được những khó khăn mà người dân Palestine đang phải chịu đựng.
Tình trạng nhân đạo tại dải Gaza còn dưới cả mức tồi tệ. Không có nơi nào ở đây an toàn.
Liên Hợp Quốc không thể vận chuyển hàng viện trợ vào dải Gaza nếu những vụ tấn công vẫn liên tiếp diễn ra.
Điều này đe dọa tính mạng của cả bên vận chuyển và những người dân trong khu vực.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc cũng yêu cầu trả tự do ngay lập tức.
Và vô điều kiện cho các con tin bị bắt giữ trong vụ tấn công của lực lượng Hamas.
Nhằm vào Israel ngày 7 tháng 10 năm 2023 và kêu gọi mở một cuộc điều tra toàn diện.
Cuộc xung đột kể từ ngày 7 tháng 10 đã cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người.
Trong khi nhiều người vẫn đang bị giữ làm con tin.
Một lần nữa, tôi kêu gọi các nỗ lực hòa giải và thả con tin vô điều kiện.
Ít nhất, những người này cần phải được đối xử nhân đạo.
Và Ủy ban Chữ thập đỏ Quốc tế cần có quyền thăm hỏi và hỗ trợ họ.
Bình luận về chiến dịch quân sự của Israel ở dải Gaza.
Tổng thư ký Antonio Guterres lưu ý rằng các cuộc tấn công dữ dội.
Đã dẫn tới sự hủy diệt hàng loạt và tỷ lệ dân thường thiệt mạng cao chưa từng thấy trong nhiệm kỳ của ông.
Tổng thư ký Guterres khẳng định không có gì có thể biện minh cho hành động trừng phạt tập thể.
Đối với người dân Palestine và tình hình nhân đạo ở Gaza là không thể diễn tả bằng lời.